chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Phú Cường cho biết, giá sách giáo khoa có phạm vi ảnh hưởng rất rộng, tác động trực tiếp đến người dân, trong đó có người thu nhập thấp.
Vì vậy, cần thiết phải kiểm soát khống chế giá để đảm bảo không tác động tiêu cực đến người tiêu dùng.
Để đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người dân, nhất là người nghèo, Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách đề nghị nhà nước quy định giá bán tối đa.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng cho biết, riêng đối với dịch vụ sử dụng đường bộ cao tốc do nhà nước đầu tư, trên cơ sở chủ trương của Quốc hội, Chính phủ sẽ khẩn trương nghiên cứu đánh giá kỹ để có đề án riêng trình Quốc hội ban hành nghị quyết thực hiện.
Do đó trước mắt chưa đưa vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá tại phụ lục kèm theo dự luật này.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ cần đánh giá tổng kết lại hiệu quả việc trích quỹ, sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, bởi nhiều doanh nghiệp phản ánh việc điều hành chưa linh hoạt, làm giá trong nước chưa bám sát thị trường.

qua thảo luận các thành viên ủy ban thường vụ quốc hội đề nghị chính phủ cần đánh giá sang giàu bởi nhiều doanh nghiệp phản ánh việc điều hành chưa linh hoạt làm giá trong nước chưa bám sát thị trường